Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Tạp chí Lao động Xã hội của Truyền hình Nhân dân. Thưa
Quý vị và các bạn, chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm theo Nghị định 61 của.
Chính phủ năm 2015 là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta. Trong thời gian qua, việc triển khai.
Chính sách này thực sự đã đem lại hiệu quả tại nhiều vùng miền, qua đó giúp giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Cận nghèo xuống mức thấp. Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra hiện nay đó là nguồn vốn vay còn thấp.
So với nhu cầu của người dân. Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Thọ.
Ông Phạm Văn Quang sống tại xã Phương Lĩnh, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ là một trong số nhiều.
Người dân nơi đây trồng cây keo để tăng thu nhập cho gia đình. Được vay 40 triệu đồng từ nguồn vốn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội qua kênh ủy thác là Hội Phụ nữ xã, gia đình ông cũng bớt một phần chi.
Phí khi đầu tư vào việc trồng cây. Tuy nhiên, do thời kỳ sinh trưởng và thu hoạch của cây keo có đặc.
Thù là cây công nghiệp dài ngày, do đó thời hạn vay vốn ngắn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến nguồn thu của.
Gia đình. Được vừa rồi là trồng một số vạt keo thì gia đình nó cũng về cái tiền nong và các cái thứ đấy thì.
Nó cũng nói chung là nó cũng hơi hiếm hiếm thì cũng là có vay của ngân hàng là 40 triệu.
Để về để trồng keo thì nói chung là về trồng keo, về vay vốn của ngân hàng mà trồng keo thì nói chung.
Nó cũng có hiệu quả tốt, nói chung là tốt. Thế nhưng mà có một cái là điều này, nếu mà vay.
Của ngân hàng ấy mà cho bà con vay ấy, mà vay từ cho vay 5 năm thì là chưa đủ cái phần keo để thu.
Theo đại diện Hội Phụ nữ xã Phong Lĩnh, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, một trong những tổ chức nhận.
Ủy thác nguồn vốn vay của ngân hàng. Thời gian qua, nguồn vốn vay đã phát huy được hiệu quả, qua đó phần.
Nào giúp bà con tạo thêm công ăn việc làm, nâng cao thu nhập gia đình. Tuy nhiên, mức vay của.
Mỗi hộ còn thấp, đặc biệt là các hộ có quy mô sản xuất kinh doanh lớn. Trong những năm gần đây thì cái vốn giải quyết việc làm hộ.
cái vốn giải quyết việc làm hội phụ nữ nhận ủy thác của ngân hàng chính sách xã hội huyện thanh ba
Thì cũng đã cơ bản đáp ứng được với nhu cầu và nguyện vọng của nhân dân. Trung bình mỗi hộ.
Thì hộ nhiều thì được 50, còn thì hộ ít thì 20, 30, 40. Khi mà chúng tôi làm thủ tục vay vốn giảm.
Ngân thì cũng có nhiều hộ cũng có nguyện vọng là được vay nhiều hơn. Nhiều hộ, ví dụ như những hộ trồng.
Keo hoặc những hộ chăn nuôi thì có thể như thế là tương đối là đáp ứng được, nhưng những hộ sản.
Suất lớn thì họ cũng có nguyện vọng là vay nhiều hơn nữa để có thể là đáp ứng được cái nhu.
Đầu tư gần 3 tỷ cho việc kinh doanh ngành nghề sửa chữa ô tô, anh Đỗ Quang.
Trung, xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba cũng chỉ được vay hơn 300 triệu đồng từ nguồn vay của đoàn thanh niên.
Đây là nguồn vốn vay tạo việc làm lớn nhất hiện có trên địa bàn huyện. Hiện xưởng sửa chữa của anh.
Tạo việc làm cho 9 lao động tại địa phương. Tuy nhiên, cũng như nhiều hộ sản xuất kinh doanh cá.
Thể khác, anh Trung cũng muốn ngân hàng tạo điều kiện cho vay vốn nhiều hơn. So với cái vốn đầu.
Tư với số tiền vay thì nói chung là nó cũng không được là nhiều lắm, nó chỉ là giúp cho mình hỗ.
Trợ giải quyết một số này thôi. Còn cái số lượng lao động của mình ở đây là bây giờ có khoảng.
Khoảng độ 9 người làm. Mà mình cũng mong muốn là nếu mà đoàn có thể hỗ trợ thêm.
Tạo điều kiện hỗ trợ thêm cho mình vay thêm một chút vốn nữa để mình có thể mở rộng cơ sở.
thêm được làm thì có thể thu hút được thêm nhiều nhân công nữa giải quyết được nhiều được làm cho
Theo ông Dương Anh Tuấn, Giám đốc phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Thanh Ba, Phú Thọ. Trong năm qua, phòng đã thực hiện tốt các quy trình cho vay vốn, tạo việc làm trên địa.
Bàn huyện. Cùng với việc đẩy mạnh tăng trưởng chương trình tín dụng, phòng giao dịch đã và đang tiếp.
Tục thực hiện nghiêm túc các nội dung về quy định của ngân hàng chính sách, giao dịch trên hệ thống.
Bảo đảm thông suốt và đúng quy trình giao dịch. Phòng giao dịch cũng luôn chủ động nắm bắt tình.
Để phối hợp kịp thời với bà con, phối hợp xử lý rủi ro nếu có. Tuy nhiên, có một thực tế là trong.
Số các chương trình tín dụng mà ngân hàng thực hiện thì dư nợ của tín dụng tạo việc làm gần như thấp.
Nhất, đặc biệt về số tiền mỗi hộ được vay. Tính đến cuối năm 2018, dư nợ cho vay vốn của chương trình.
Này là hơn 6 tỷ đồng, đạt 100% kế hoạch với 210 hộ vay. Hiện nay thì cái nguồn vốn, tổng nguồn vốn.
Chương trình này là có 6.500 triệu thì với giải quyết được 208 lao động thiếu việc làm và cái mức bình quân là một.
Lao động là mới theo cái mức bình quân chung là mới cả được 31 triệu trên một lao động. Cho nên là.
Với cái mức bình quân 50 triệu trên hộ thì vẫn chưa đảm bảo đủ được cái vốn cho cái hộ vay.
Xuất kinh doanh. Rồi cái đối tượng là đối tượng hộ nghèo, cận nghèo và mới thoát nghèo thì đã được nâng mức từ 50 lên 100 triệu đồng. Thì cũng là với cái trách nhiệm người quản lý tại địa bàn thì tôi cũng đề nghị là cái chương trình cho vay giải quyết việc làm theo nghị định 61 này.
Nâng lên cái mức như thế thì mới giải quyết được cái công ăn việc làm cho các đối tượng thiếu việc làm.
Thực trạng này không chỉ ở huyện Thanh Ba mà ở các huyện khác trên địa bàn tỉnh Phú Thọ cũng.
Lâm vào tình cảnh tương tự, nguồn vốn hạn chế nhưng nhu cầu của dân lại cao. Mỗi ngày, ông Nguyễn.
Văn Khánh đều chăm chỉ với công việc nhà nông của mình, chăm cây, nuôi lợn, thả cá trong trang trại hơn.
1 hectare của mình. Với khoản đầu tư hơn 1 tỷ cho trang trại, thỉnh thoảng gặp phải dịch bệnh, nên khoản.
Tiền 50 triệu mà gia đình ông vay được từ Ngân hàng Chính sách Xã hội qua chương trình vay vốn tạo việc.
Làm không đáng là bao.
Hiện nay gia đình tôi là được vay 50 triệu ngân hàng chính sách.
Trại nuôi lợn ấy thì 600 mét vuông, tất cả chuồng trại gia đình tôi hoàn thiện.
Xây dựng tất cả toàn bộ trang trại này, gia đình tôi xây dựng hết 1 tỷ 600 triệu.
Nhưng mà hiện nay đối với ngân hàng chính sách mà hỗ trợ cho vay mức vốn như thế thì tôi cảm thấy là quá ít đối với trang trại như gia đình nhà tôi.
Và gia đình tôi chăn nuôi 3 năm nay, nói chung là giá cả này khác rất là khó khăn.
Thì cũng mong là ngân hàng chính sách ấy, cho vay nâng mức vay lên.
Với đối tượng vay chủ yếu là hộ gia đình chăn nuôi trồng trọt.
Do đó, nguồn vốn cũng trở nên đầu tư manh mún, thiếu tập trung.
Tính đến thời điểm hiện tại, chỉ có khoảng 3.000 dự án đang thực hiện vay vốn, nhưng trong đó chỉ có 509 là hộ sản xuất kinh doanh.
Gia đình tôi làm trang trại thì bắt đầu tìm hiểu các kênh vay vốn để mà đầu tư.
Tại vì lúc đầu tư thì nó cũng chưa đủ vốn và thiếu tiền.
Thì qua đoàn thanh niên ấy thì biết là bên ngân hàng chính sách có cái chương trình hỗ trợ cho những hộ kinh doanh để vay vốn.
Để phát triển.
Thì nhà tôi bắt đầu làm hồ sơ trang trại ở đây.
Hồ sơ đấy thì xã phường các thứ là người ta đã kiểm duyệt rồi.
Xong là mang ra ngoài ngân hàng chính sách thì được duyệt cho vay là 380 triệu.
Đầu tư vào đây là nuôi lợn, nuôi lợn gia công với lại làm hồ thả cá.
Hiệu quả thì vừa rồi như kiểu là kinh doanh và bán lợn thì nó cũng đạt cái chỉ tiêu kiểu là vốn bỏ ra.
Nó chưa hòa được vốn đâu.
Thế nhưng mà nó cũng có hiệu quả phát triển kinh tế gia đình ấy.
Vốn thì chưa đủ, tại vì đầu tư vào trang trại thì nó lớn hơn cái số đấy rất là nhiều.
Theo phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Lâm Thao.
Dù nguồn vốn vay hạn chế, song mọi quy trình cho vay giải quyết việc làm.
Đều được kiểm tra chặt chẽ mọi khâu trong quá trình cho vay.
Qua đó bảo đảm được nguồn vốn.
Đối với nguồn vốn quỹ hỗ trợ giải quyết việc làm.
Thì trên địa bàn huyện Lâm Thao thì chúng tôi thực hiện đối với các cái cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có thế chấp tài sản.
Cán bộ ngân hàng Chính sách xã hội trực tiếp đi thẩm định và hướng dẫn xây dựng dự án tính.
Phải mang tính khả thi đối với các hộ gia đình người ta vay vốn.
Thì thông qua các hội đoàn thể nhận ủy thác và các cái tổ tiết kiệm vay vốn.
Người ta thẩm định và kiểm tra các hộ vay vốn giải quyết việc làm.
Quá trình cho vay thì chúng tôi cũng thường xuyên đi kiểm tra sử dụng vốn.
Nếu phát hiện sử dụng vốn sai mục đích, sai đối tượng thì chúng tôi thu hồi vốn.
Bên cạnh sự hạn chế của nguồn vốn, sự tác động tích cực của nó đối với đời sống xã hội.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao là điều ai cũng có thể nhận thấy.
Tỷ lệ hộ nghèo trong những năm qua cũng đã giảm rõ rệt.
Thêm vào đó, tỷ lệ lao động thất nghiệp trên địa bàn cũng giảm mạnh.
Chúng ta nói về cái tác động của nguồn vốn 120 hay vốn giải quyết việc làm.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội thì chúng ta phải khẳng định là.
Là cái kênh vốn mà với cái nguồn lãi suất thấp, cho nên là tạo rất thuận lợi.
Cho nông dân được tiếp cận và sử dụng có hiệu quả.
Chúng tôi rất muốn là Trung ương tiếp tục quan tâm để nâng cao cái dòng vốn này.
Cái nguồn vốn vay để giải quyết việc làm và nâng cao cái đời sống cho nhân dân.
Theo báo cáo từ Ban chỉ đạo giải quyết việc làm và xuất khẩu lao động tỉnh năm 2018, toàn.
Phú Thọ có gần 20.000 lao động được tạo việc làm tăng thêm.
Từ đó góp phần tăng tỷ lệ sử dụng thời gian lao động ở khu vực nông thôn lên gần 90%.
Giảm tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị xuống.
Một trong những yếu tố đóng góp tích cực vào công tác giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập cho người dân thời gian qua.
Chính là nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm đã phát huy tốt hiệu quả.
Để nguồn vốn sử dụng đúng mục đích, đến đúng đối tượng.
Ngay từ đầu năm, các ngành chức năng xây dựng kế hoạch triển khai.
Giám sát việc sử dụng vốn vay sao cho có hiệu quả, đúng quy định và mục tiêu của chương trình.
Các dự án cho vay tập trung chủ yếu giải quyết việc làm cho các lao động khu vực nông thôn.
Cận đô thị, chuyển đổi ngành nghề, cho vay phục vụ kinh tế trọng điểm trong nông nghiệp.
Phát triển sản xuất tiểu thủ công nghiệp, cơ khí.
Đã có không ít hộ từ chỗ kinh tế khó khăn.
Sau khi được vay vốn giải quyết việc làm đã vượt khó vươn lên có đời sống kinh tế khá.

Dụng thế nhưng mà dư nợ thì hơn 4.000 tỷ rồi. Nhưng riêng đối với chương trình này là một trong 15 chương trình rất là quan trọng, thế nhưng mà dư nợ đến bây giờ thì cũng mới có khoảng 110 tỷ. Nó chiếm chỉ khoảng cái phần rất nhỏ, vài phần trăm của cái tổng nguồn vốn cho vay.
Theo Nghị định 61/2015 NDCP ngày 9 tháng 7 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về chính sách hỗ trợ.
Tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm quy định.
Mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh được vay tối đa 1 tỷ đồng một dự án.
Đối với hộ gia đình tối đa là 50 triệu đồng một hộ.
Thay cho 500 triệu đồng một dự án và 20 triệu đồng một hộ trước kia.
Trong khi đó, khi chương trình cho vay giải quyết việc làm được triển khai.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ nhận bàn giao từ Quỹ giải quyết việc làm với tổng số vốn là 27 tỷ đồng.
Sau đó mỗi năm, nhà nước giao bổ sung thêm 4 đến 4,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong các năm 2013, 2014, 2015, nguồn vốn của chương trình này không được bổ sung thêm.
2 năm trở lại đây, 2016-2017, nguồn vốn được bổ sung từ ngân sách trung ương và địa phương nhưng không nhiều.
Trung bình 3 tỷ đồng một năm.
Do đó, hệ thống ngân hàng chính sách xã hội trên toàn tỉnh chủ yếu sử dụng vốn quay vòng để cho vay.
Trung bình mỗi năm thẩm định, xét duyệt và cho vay trên dưới 1.000 dự án.
Tạo việc làm mới cho trên 1.000 lao động, tập trung chủ yếu vào các lĩnh vực.
Tiểu thủ công nghiệp chiếm 45%, chăn nuôi chiếm 35%, trồng trọt chiếm 20%.
Trong đó cho vay ở khu vực.
Thành thị chiếm 20%, cho vay ở vùng nông thôn chiếm 80.
Vì vậy, giải quyết được vấn đề vốn với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Là rất cần thiết trong thời điểm hiện tại.
Chúng tôi ở đây cũng phải báo cáo Tỉnh ủy, Ủy ban theo cái chỉ thị 40 của Ban Bí thư ấy, thì bên ủy ban cũng đưa sang một phần nguồn vốn để cho vay cái chương trình này từ ngân sách ấy, gọi là tăng thu tiết kiệm chi đấy, bổ sung sang. Thế còn những cái khác thì chúng tôi phải vận dụng thôi.
Cái nguồn vốn này nó thực ra là theo tôi nghĩ là rất quan trọng.
Vì là trong cái điều kiện mà địa phương nào cũng thế thôi.
Bây giờ cái quá trình đô thị hóa nó phát triển rất là nhanh.
Nhưng mà bà con chuyển đổi nghề nghiệp nhiều, đất thì bây giờ đất canh tác càng ngày càng thu hẹp đi.
Nhất là những khu vực đồng bằng thành thị.
Thì cái việc mà bà con chuyển sang làm nghề thủ công rồi.
Buôn bán, công nghiệp các thứ thì sẽ cần cái việc này nhiều hơn.
Thiết nghĩ trong quá trình đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế như hiện nay.
Xu thế đô thị hóa tăng cao, đất sản xuất ngày càng thu hẹp.
Thì các ngành các cấp cần quan tâm bổ sung nhiều hơn đến nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm.
Để hỗ trợ người dân trong phát triển sản xuất, nâng cao hiệu quả các mô hình kinh tế gia đình.
Góp phần giảm nghèo bền vững, vươn lên làm giàu.
Thưa quý vị và các bạn, chính sách vay vốn giải quyết việc làm.
Là chính sách đã.
Đi vào cuộc sống, thực sự là giải pháp tài chính khá hữu hiệu.
Cho người dân trong việc giải quyết việc làm.
Tuy nhiên, nếu nguồn vốn vay cao hơn, nguồn vốn được đầu tư hiệu quả hơn.
Thì có lẽ giá trị của chính sách này sẽ không chỉ dừng lại ở những kết quả hiện nay.
Và đến đây, chương trình tạp chí Lao động Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.